Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết, trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận thêm 3 ca bệnh dương tính với vi khuẩn bạch hầu, trong đó có 2 trẻ em độ tuổi 4 và 8 tuổi.
Một trường hợp mắc bệnh tại buôn Bling, xã Chư Mờ Ga, huyện Chư Mờ Ga, tên là Y Khiêm Cnun, sinh năm 2000.
Bệnh nhân khởi phát bệnh vào ngày 10 tháng 7, đến ngày 14 tháng 7 thì mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Theo kết quả điều tra dịch tễ, bệnh nhân Y Khiêm Cnun có tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu nhưng tiêm không đủ mũi.
Ngay sau khi xác định ca bệnh bạch hầu trên địa bàn, trung tâm y tế huyện phối hợp với chính quyền địa phương.
Triển khai công tác khoanh vùng, cách ly, phun hóa chất khử khuẩn toàn bộ khu vực Buôn Bờ Linh.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm đối với 20 đối tượng tiếp xúc gần với ca bệnh.
Cũng trong ngày 14 tháng 7, huyện Marak cũng ghi nhận thêm hai trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch hầu tại xã Chư Cróa.
Nâng tổng số ca mắc trên địa bàn huyện đến thời điểm này lên 4 trường hợp.
Như vậy, tính đến chiều ngày 14 tháng 7, toàn tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 3 ổ dịch với 6 trường hợp mắc bệnh bạch hầu.
Trong đó huyện Marak có 4 ca, huyện Lắc có 1 ca và huyện Chư Mờ Ga có 1 ca.